Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 11 tháng 1 cảnh báo hơn một nửa dân số châu Âu có thể nhiễm biến thể Omicron trong 6 đến 8 tuần tới.
Số ca mắc COVID-19 cao kỷ lục đang đặt châu Âu dưới sức ép ngày càng gia tăng trong mùa đông.
Một số nước trong khu vực siết chặt các biện pháp hạn chế như Hy Lạp, Áo và Italia đã ban bố quy định mới về vaccine.
Phát biểu trong cuộc họp trực tuyến ngày 11 tháng 1, ông Hans Kluge, giám đốc WHO khu vực châu Âu nói rằng.
Các nước châu Âu và Trung Á sẽ vẫn chịu sức ép căng thẳng do dịch COVID-19 trong năm 2021.
Hiện nay, biến thể Omicron đã dấy lên làn sóng mới từ Tây sang Đông, can quét khắp khu vực, nổi trội hơn là biến thể Delta.
Với tỷ lệ như hiện nay, Viện Đánh giá Y tế dự báo hơn 50% dân số khu vực sẽ nhiễm biến thể Omicron trong 6 đến 8 tuần tới.
Ông cũng kêu gọi các nước vẫn.
Chưa bị ảnh hưởng bởi làn sóng Omicron hiện nay, bắt buộc sử dụng các loại khẩu trang chất lượng cao ở không gian kín.
Trong nhà và đảm bảo mọi người có thể tiếp cận với các loại khẩu trang này.
Quan chức WHO giải thích rằng châu Âu vẫn chưa nhìn thấy tác động tổng thể của biến thể Omicron ở những nước có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Và ông quan ngại sâu sắc về việc Omicron có thể lây lan mạnh ở khu vực Đông Âu và khi đó sẽ có nhiều ca mắc bệnh nặng ở những người chưa tiêm chủng.
Các nước Đông Âu có tỷ lệ tiêm chủng thấp nhất trong khu vực.
Tại Bulgaria, chỉ 28 dân số đã tiêm hai mũi vaccine ngừa COVID-19, trong khi tỷ lệ này ở Romania là 40.
Với những nước chưa bị tác động vì biến thể Omicron, vẫn còn khe cửa hẹp để hành động ngay bây giờ, ông Kulie cảnh báo.
Khi số ca mắc COVID-19 tăng vọt trên khắp nước Anh vào cuối tháng 12 năm 2021, một giáo viên chủ nhiệm tại một trường tiểu học ở Anh.
Đã lùng sục khắp Amazon.
Để tìm kiếm các loại máy lọc không khí giá cả phải chăng, với hy vọng có thể ngăn chặn được biến thể Omicron lây lan trong số 460 học sinh trong độ tuổi từ 3 đến 11.
Cuối cùng, ông đã tìm được một loại máy có giá thành khoảng 200 bảng Anh cho mỗi lớp học.
Đây có lẽ là máy lọc không khí phù hợp nhất với ngân sách mà chúng tôi có. Không có hướng dẫn nào từ Bộ Giáo dục, tôi phải tự mình làm tất cả.
Hàng triệu học sinh tại Anh đã trở lại trường học sau kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới, trong bối cảnh số ca mắc và số ca nhập viện do COVID-19 tăng.
Đối với giáo viên và học sinh, tình hình hiện tại khiến họ có một cảm giác tồi tệ, khác với thời điểm tháng 1 năm 2021 khi Anh áp dụng lệnh phong tỏa rộng rãi do biến thể Alpha hoành hành.
Ở thời điểm này, Thủ tướng Boris Johnson đã lựa chọn ban hành rất ít hạn chế và cho phép các trường học mở cửa dù biến thể Omicron đang lây lan rộng rãi.
Nhiều liên đoàn giáo viên cho rằng chính phủ đã không hành động đủ để giúp các trường học được an toàn.
Họ đã gửi một lá thư đề nghị chính phủ hỗ trợ tài chính cho các đơn vị làm sạch không khí, xét nghiệm COVID-19 tại chỗ và bổ sung giáo viên.
Trước thềm học kỳ 2, Bộ Giáo dục Anh đã ban hành quy định xét nghiệm hai lần một tuần và đeo khẩu trang bắt buộc đối với học sinh trung học.
Song, quy định này không áp dụng cho học sinh tiểu học. Bộ này cho biết sẽ cung cấp 7.000 thiết bị làm sạch không khí cho các trường học để lấp đầy khoảng trống về nhân sự.
Bộ Giáo dục Anh cũng yêu cầu ghép các lớp học và kêu gọi giáo viên nghỉ hưu tham gia giảng dạy.
Tất cả những biện pháp này vẫn chưa đủ.
Biến thể Omicron đã đẩy số ca mắc COVID-19 tại Anh, Mỹ và nhiều nước châu Âu lên mức kỷ lục, đồng thời cản trở kế hoạch mở cửa trở lại các trường học.
Nhiều trường học bị chỉ trích vì thực hiện quá ít biện pháp để bảo vệ học sinh.
Tại một số nơi, giáo viên phải mở hết cửa sổ trong thời tiết giá lạnh và thường xuyên kiểm tra mức độ ô nhiễm CO2 trong khi giảng bài.
Ở Mỹ, tỷ lệ trẻ em phải nhập viện do COVID-19 cao chưa từng thấy.
Chính quyền Tổng thống Biden cho biết các trường học đang trang bị.
Nhiều hơn để duy trì hoạt động trong bối cảnh biến thể Omicron bùng phát khắp đất nước.
Tuy nhiên, một số quan chức lại ủng hộ việc tạm hoãn học kỳ mới.
Nhiều liên đoàn giáo viên yêu cầu một số trường công lập đóng cửa với lý do các điều kiện trong lớp học thiếu an toàn.
Omicron được cho là gây các triệu chứng nhẹ hơn những biến thể trước đó.
Nhưng một số nghiên cứu ban đầu cho thấy nó gây ra nhiều vấn đề ở đường hô hấp trên và điều này nguy hiểm hơn.
Đối với trẻ nhỏ vì có thể dẫn đến viêm phế quản hoặc viêm phổi.
Tiến sĩ Peter Hart.
Giám đốc Trung tâm Phát triển vaccine tại Bệnh viện Nhi Texas cho biết.
Dù có rất nhiều nhận xét cho rằng biến thể này không nguy hiểm bằng những biến thể khác.
Nhưng khi tổng hợp tất cả các yếu tố, chúng tôi đang phải đối mặt với tình huống rất nghiêm trọng.
Đặc biệt là với trẻ em.
Hiện có khoảng 17% trẻ em tại Mỹ từ 5 đến 11 tuổi được tiêm chủng đầy đủ.
Và phần lớn trẻ em phải nhập viện là những em chưa được tiêm vaccine.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC cho biết.
Trong bối cảnh châu Âu đang bùng phát làn sóng dịch thứ năm covid mười chín.
Trong 24 giờ qua, Hy Lạp đã ghi nhận kỷ lục chưa từng có ở quốc gia này.
Với hơn 50 trường hợp nhiễm mới và 61 ca tử vong.
Chính phủ sẽ áp đặt thêm một số các biện pháp hạn chế mới để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Như quy định bắt buộc đeo khẩu trang chuyên dụng.
Kỷ lục trước đó được thiết lập vào cuối năm 2021 là hơn 40.000 trường hợp.
Với hơn 50 trường hợp được ghi nhận trong 24 giờ qua.
Quốc gia hơn 10 triệu dân này hiện đã ghi nhận tỷ lệ nhiễm cao nhất châu Âu.
Theo báo cáo, kể từ khi dịch COVID-19 xuất hiện tại nước này.
Tổng số trường hợp nhiễm COVID-19 được ghi nhận tại Hy Lạp là hơn 1,3 trường hợp.
Trong đó có khoảng 21 ca tử vong.
Theo các chuyên gia, những con số kỷ lục mới được thiết lập trong 24 giờ qua.
Một phần do việc nới lỏng các biện pháp hạn chế của chính phủ.
Trước khi mở cửa trường học trở lại vào ngày 10 tháng 1.
Người đứng đầu Tổ chức Y tế Cộng đồng Quốc gia cho biết.
Khoảng 70% số ca nhiễm mới của Hy Lạp có liên quan đến biến thể Omicron.
Các chuyên gia cũng cho biết thêm tỷ lệ tử vong do biến thể này.
Được xác định thấp hơn biến thể Delta.
Tuy nhiên, với mức độ lây lan mạnh như hiện nay đã khiến cho hệ thống y tế.
Của quốc gia này đang rơi vào tình trạng quá tải.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp, Bộ trưởng Y tế Hy Lạp cho biết.
Các học sinh sẽ vẫn được tới trường nhưng phải thực hiện xét nghiệm hai lần một tuần.
Đối với những trường hợp dương tính với covid mười chín.
Tất cả học sinh và giáo viên trong cùng một lớp sẽ phải xét nghiệm hai lần.
Các chi phí xét nghiệm sẽ được nhà nước hỗ trợ chi trả khoảng 47 euro.
Ngoài ra, Hy Lạp đang xem xét áp đặt lại một số các biện pháp hạn chế trước đó.
Để ngăn chặn sự bùng phát dịch bệnh hiện nay.
Theo báo cáo, chính phủ Hy Lạp đã đề xuất yêu cầu tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Bắt buộc cho một số nhóm đối tượng và những người trên 60 tuổi.
Nếu tình hình dịch bệnh tiếp tục diễn biến tồi tệ hơn.
Trong bối cảnh Hy Lạp ghi nhận trường hợp nhiễm biến thể Omicron trên đảo Crete.
Thủ tướng nước này cho biết sẽ không yêu cầu bắt buộc cho toàn xã hội.
Nhưng sẽ hướng tới một số nhóm đối tượng và những người cao tuổi.
Trong bối cảnh hệ thống y tế nước này đang trong tình trạng quá tải.
Sau khuyến cáo của Ủy ban châu Âu về vấn đề tiêm phòng bắt buộc.
Chính phủ Hy Lạp cho biết nước này chưa sẵn sàng cho kế hoạch này.
Việc tiêm phòng bắt buộc dự kiến sẽ nhắm tới đội ngũ quân đội cảnh sát.
Nhân viên y tế và công nhân.
Theo kế hoạch, chính phủ cũng đã có quy định bắt buộc với những người trên 60 tuổi.
Phải tiêm trước ngày 16 tháng 1 năm 2022, nếu không sẽ phải chịu mức phạt 100 euro trên một tháng.
Thủ tướng nước này cũng nhấn mạnh việc tiêm chủng là biện pháp duy nhất.
Để hạn chế sự lây lan dịch bệnh, đặc biệt trong bối cảnh biến chủng Omicron.
Đã xuất hiện ở quốc gia này.
Ông cũng khuyến nghị người dân cần tham gia tiêm chủng nhiều hơn.
Vì hệ thống y tế của nước này đang phải chịu áp lực quá lớn.
Nhiều bệnh viện và phòng khám đã không còn đủ điều kiện để chăm sóc bệnh nhân nhiễm covid mười chín.